Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, Trung Bộ tiếp tục có mưa lớn với lượng mưa lên tới trên 100 mm.
Đặc biệt ở tại Khe Sanh, Quảng Trị đã có mưa 540 mm, A Lưới, Thừa Thiên Huế có mưa 350 mm.
Và tại Nam Đông, Thừa Thiên Huế, lượng mưa là 250 mm.
Dự báo tình trạng mưa to đến rất to vẫn tiếp tục duy trì từ Thanh Hóa xuống đến Bình Thuận.
Do mưa lớn kéo dài nhiều ngày nên hôm nay và ngày mai lũ trên các sông từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế tiếp tục lên.
Cụ thể trên sông Kiến Giang tại Lệ Thủy trên mức báo động 3 0,4 m, sông Thạch Hãn tại Thạch Hãn trên mức báo động 3 1,2 m.
Sông Bồ tại Phú Ốc ở mức báo động 3, sông Danh tại Mai Hóa dưới mức báo động 3 là 0,5 m. Sông Hương tại Kim Long dưới mức báo động 3 0,1 m.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Nam.
Đặc biệt là tại các huyện như Kỳ Sơn, Tương Dương, Quế Phong, Quỳ Châu, Con Cuông của Nghệ An, Hương Sơn, Hương Khê.
Vụ Quang, Đức Thọ của Hà Tĩnh, Minh Hóa, Tuyên Hóa, Lệ Thủy, Quảng Trạch, Quảng Ninh và Bố Trạch của Quảng Bình.
Hướng Hóa, Đa Crong, Cam Lộ và phía tây các huyện Vĩnh Linh, Gio Linh, Hải Lăng của tỉnh Quảng Trị.
A Lưới, Nam Đông, Hương Thủy, Hương Trà, Phong Điền thuộc Thừa Thiên Huế, Đông Giang, Nam Giang, Tây Giang, Phước Sơn.
Nông Sơn, Hiệp Đức, Tiên Phước, Nam Trà My và Bắc Trà My ở tỉnh Quảng Nam.
Tây Nguyên và Nam Bộ cũng duy trì mưa to do gió Tây Nam hoạt động mạnh trở lại.
Ở tại Kon Tum, Gia Lai và Đắk Lắk có mưa to đến rất to với lượng mưa lên tới từ 80 đến 150 mm, có nơi lên tới trên 200 mm.
Khu vực còn lại của Tây Nguyên và các tỉnh Nam Bộ có mưa với lượng mưa từ 20 cho đến 40 mm, thời điểm mưa khá thường tập trung về chiều và tối.
Trên biển, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh mạnh nên ở vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc cấp 7, giật cấp 9, sóng cao khiến cho biển động mạnh.
Ngoài ra do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới có trục ở khoảng 13, 16 độ vĩ Bắc với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên ở vùng biển phía tây của khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa.
Và vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió Tây Nam mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Sóng biển cao từ 1,50 m đến 2,50 m khiến cho biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.